Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, trong giai đoạn 5 năm từ năm 2015 đến năm 2020.
Ngành tôm Việt Nam đã đạt được những kết quả tích cực trong sản xuất và xuất khẩu, đạt tăng trưởng trung bình năm là 4%.
Trung Quốc vẫn là thị trường xuất khẩu chính của tôm Việt Nam trong 5 năm qua, mức tăng trưởng trung bình năm là 16% và sau 5 năm tăng lên 55%.
Diện tích nuôi tôm tăng trung bình 1,4% một năm, sản lượng tăng trung bình 5,7% một năm.
Đáng nói sản lượng tôm chân trắng tăng gần 41% sau 5 năm.
Trong khi đó, sản lượng tôm sú tăng trung bình 1,2% và chỉ tăng 3,1% sau 5 năm.
Cũng trong giai đoạn này, các thị trường xuất khẩu tôm chính của Việt Nam là EU, Mỹ, Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc chiếm 81-85% tổng giá trị.
Xuất khẩu sang Trung Quốc tăng mạnh nhất với mức tăng trưởng trung bình năm là 16% và sau 5 năm tăng trên 55%, tiếp đó là EU và Hàn Quốc.